Hơn 20 ngày tái khởi động sau thời gian giãn cách do Covid-19, xe buýt thủ đô Hà Nội đã kéo được khách trở lại, trong khi taxi vẫn hoạt động phập phù.
Theo đó, từ 6 giờ ngày 14 tháng 10, hoạt động vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt trên địa bàn thành phố Hà Nội được hoạt động trở lại với 50% công suất.
Sau hơn 20 ngày hoạt động trở lại, công tác tổ chức vận hành các tuyến buýt vẫn đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm các quy định hướng dẫn phòng chống dịch.
Đáp ứng một phần nhu cầu đi lại của người dân, hạn chế phương tiện cá nhân tham gia giao thông.
Sản lượng hành khách đi lại bằng xe buýt trong hơn 20 ngày qua ước đạt 7,8 triệu lượt.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hà Nội tiếp tục theo dõi, tổng hợp.
Đề xuất báo cáo Sở Giao thông Vận tải điều chỉnh tăng dịch vụ các tuyến buýt khi nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.